Tại tỉnh Hải Dương, hiện nay nhiều công trình thủy lợi trên địa bàn đang bị xâm phạm nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng lớn đến việc lưu thông dòng chảy cũng như là công tác phòng chống lụt bão.
Theo Chi cục Thủy lợi tỉnh Hải Dương, hiện nay toàn tỉnh có khoảng 3.500 trường hợp vi phạm công trình thủy lợi ở các mức độ khác nhau.
Nghiêm trọng nhất là 600 cầu bê tông kiên cố đã được xây dựng trái phép ngay trên công trình thủy lợi.
Do sự buông lỏng quản lý của các cấp chính quyền, nhiều hộ dân đã ngang nhiên xây dựng cầu bê tông kiên cố.
Ngang qua các dòng kênh để làm lối đi lại và xây dựng nhà ở lều quán lấn chiếm vào hành lang bảo vệ của các công trình thủy lợi.
Thậm chí còn xây dựng nhà kiên cố ngay trên lòng kênh, gây ảnh hưởng lớn đến việc lưu thông dòng chảy.
Thực trạng này đòi hỏi Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương cần có những biện pháp chỉ đạo quyết liệt và xây dựng những giải pháp hữu hiệu để ngăn chặn.